Thời gian vừa qua, nam em cùng bạn trai chuyển lên Đà Lạt để thay đổi môi trường sống.
Trợ lý của người đẹp từng chia sẻ về việc nam em vẫn sẽ hoạt động nghệ thuật bình thường.
Sớm quay lại với công việc ca hát sau khi nghỉ ngơi để lấy lại sức khỏe và tinh thần.
Về phía nam em, sau ít ngày tặng khóa trang Facebook, TikTok cá nhân.
Thì hiện cả hai trang mạng xã hội này đều đã được cô mở hoạt động trở lại.
Cập nhật thông tin và hình ảnh bình thường.
Được biết, nam em và bạn trai thuê một căn nhà trên Đà Lạt để ổn định cuộc sống.
Cả hai cũng bắt đầu công việc live stream bán sản phẩm nước hoa như đã chia sẻ trước đó.
Tuy nhiên, cũng bởi những phát ngôn gây tranh cãi và cách ứng xử khó hiểu trên mạng xã hội trước đó của nam em.
Đã khiến cô bị nhiều người quay lưng, chỉ trích gay gắt.
Đáng chú ý, trên nhiều diễn đàn, kênh mạng xã hội, không ít anti đã đem chuyện bán hàng của nam em ra để trao đổi.
Trong đó tuyên bố sẽ đặt mua sản phẩm nước hoa mà cô và bạn trai đang bán.
Sau đó băm hàng.
Mặc dù chưa rõ việc này có được những người này thực hiện hay không.
Nhưng việc nam em bị bom hàng xảy ra thật khiến người đẹp không khỏi bực bội.
Cùng thời điểm này, một tiktoker lên mạng live stream nhắc về câu chuyện một người đẹp.
Với những biểu hiện hành vi tâm lý gây tranh cãi.
Tuy không nhắc cụ thể tên của nam em hay ai.
Song người đẹp mà TikTok này thể hiện qua nhiều màn nhại lại cho là bị giống với nam em.
Điều này khiến người đẹp gốc Tiền Giang đứng ngồi không yên.
Mới đây, thông qua mạng xã hội.
Nam em bất ngờ tuyên bố về việc đã bàn giao cho một người đại diện.
Làm việc với phía luật sư về câu chuyện của tiktoker kể trên.
Trong chia sẻ của nam em chỉ đích danh tên tài khoản của tiktoker này và group anti mình.
Trong thông báo này, nam em không quên phản pháo lại những người này rằng.
Chuẩn bị thêm tiền để bồi thường thiệt hại cho mình nữa nhé.
Mấy cái đơn hàng mà bị bom đó, mình cộng luôn vào rồi.
Mình đã muốn hòa bình mà các bạn không chịu.
Bây giờ thì khỏi, lấy lại hết.
Để minh chứng cho việc nói được làm được.
Nam em cũng chia sẻ hình ảnh chụp tại bàn tiếp dân của một cơ quan công an.
Trước đó, các chia sẻ dù là hình ảnh hay bài viết của nam em trên mạng xã hội cá nhân.
Đều vấp phải những phản ứng trái chiều.
Một số người cho rằng trước kia nam em đã từng thể hiện vô khối buổi livestream.
Nói không hay với nhiều người trong giới showbiz.
Giờ đến lượt cô đã hiểu cảm giác bị người khác lên mạng live stream nói mình như thế nào.
Mới đây, khi tiktoker nhắc trên live stream.
Nam em cũng đã xem và có nhiều câu hỏi chất vấn về danh tính nhân vật mà người này mỉa mai.
Song không nhận được câu trả lời cụ thể.
Cũng trên sóng live stream của người này, nam em thừa nhận bản thân đã từng làm sai nhiều.
Nên mới phải lên sở Thông tin và Truyền thông tp hcm để làm việc và bị xử lý hai lần.
Đồng thời khuyên cáo người này.
Bạn làm sai chuẩn bị nhận hình phạt của bạn với pháp luật.
Mặc dù nam em đã tuyên chiến với những người không gơm bình bằng việc nhờ đến cơ quan pháp luật can thiệp.
Xong, hiện làn sóng phản ứng lại cô vẫn đang diễn ra trên nhiều diễn đàn ở mạng xã hội.
Trước đó vào hồi đầu tháng 3 năm 2024, Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm.
Phối hợp cùng với phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tp hcm đã yêu cầu nam em đến làm việc cùng với vấn đề này.
Sau đó cũng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với nam em.
Về hành vi cung cấp thông tin gây hoang mang trong nhân dân.
Và hành vi cung cấp thông tin xúc phạm doanh nhân, anh hùng dân tộc.
Mà chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo quy định tại Nghị định số 15/2020/ND-CP.
Ngày 3 tháng 2 năm 2020 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực biểu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Tổng số tiền bị xử phạt hành chính là 37,5 triệu đồng.
Cùng với đó, cơ quan chức năng cũng đã đề nghị nam em chấp hành đúng quy định.
Tại quyết định số 874 gạch chéo qd gạch ngang btt ngày 17 tháng 6 năm 2021.
Của Bộ Thông tin và Truyền thông về việc ban hành Bộ Quy tắc ứng xử trên mạng xã hội và quyết định số 3199.
Gạch chéo qd gạch ngang bvh ttdl ngày 13 tháng 12 năm 2021 của Bộ Văn hóa Thông tin và Du lịch.
Về ban hành quy tắc ứng xử của người hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật.
Cơ quan chức năng đồng thời khuyến cáo nam em nếu tiếp tục tái phạm.
Tiếp tục thực hiện hành vi vi phạm hành chính mặc dù đã được nhận được yêu cầu chấm dứt hành vi đó.
Thì dễ xem xét tình tiết tăng nặng, bao gồm cả việc phối hợp với cơ quan liên quan.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn theo quy định của pháp luật hiện hành.
Sau đó không lâu, lần thứ hai nam em bị cơ quan chức năng yêu cầu đến làm việc.
Liên quan đến việc tiếp tục vi phạm về hành vi cung cấp các thông tin trên tài khoản mạng xã hội.
Gây hoang mang trong dư luận.
Kết thúc buổi làm việc lần thứ hai này, nam em bị xử phạt hành chính ở mức độ nặng là 10 triệu đồng.
Ngoài ra, Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm cho biết sẽ báo cáo kiến nghị Bộ Thông tin và Truyền thông.
Xem xét xử lý ngăn chặn đối với hai tài khoản Facebook Nguyễn Lệ Nam Em và tài khoản TikTok Nguyễn Thị Lệ Nam Em.
Theo quy định tại điều 5 thông tư 38/2016/tt-btt ban hành ngày 26 tháng 12 năm 2016 của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Quy định chi tiết về cung cấp thông tin công cộng qua biên giới.
Mới đây, người đẹp quê Tiền Giang Nam Em đã lên tiếng xin lỗi khán giả.
Nam em chia sẻ, cô sẽ chịu trách nhiệm toàn bộ những gì mà mình đã nói và làm.
Cô xin khán giả buông tha cho mình một con đường sống.
Nam Em khẳng định, chỉ có một mong muốn duy nhất là có một cuộc sống bình yên sau ồn ào.
Hiện tại nam em đã chuyển lên Đà Lạt sinh sống với công việc chính là bán hàng online.
Cụ thể, nam em chia sẻ, thời gian qua chúng ta đã rất căng thẳng và có khi kiệt sức vì những năng lượng độc hại.
Là một người nổi tiếng, tôi xin chịu trách nhiệm toàn bộ những gì mà tôi đã nói và đã làm.
Tôi cũng hy vọng câu chuyện này kết thúc tại đây và cũng xin gửi lời xin lỗi tới các bạn.
Nam em nói thêm, tôi hy vọng sau ngày hôm nay các bạn tha cho tôi một con đường sống.
Cho tôi và anh Cường, bạn trai năm em, được sống một cuộc sống bình yên.
Không bạo lực, không chiến tranh ngôn từ.
Nam em nói, cũng xin các bạn tha thứ cho những người đang yêu thương tôi.
Một lần nữa, tôi chân thành xin lỗi và biết ơn.
Những chia sẻ của nam em nhanh chóng nhận được sự quan tâm của cư dân mạng.
Sau những chia sẻ của nam em, luồng dư luận trái chiều hướng về nam em tiếp tục nổ ra.
Trong đó nổi bật nhất là quan điểm những ngôn nào đối với nam em không phải từ trên trời rơi xuống.
Nó hoàn toàn là hậu quả của những hành vi phát ngôn từ phía nam em.
Cư dân mạng cũng bình luận hành động xin lỗi khán giả.
Và xin một con đường sống này của nam em.
Có lẽ là một chiếc bài xoa dịu dư luận để bán hàng online.
Vì vậy, phản ứng của cư dân mạng trước lời xin lỗi của nam em là hãy thay đổi bản thân trước rồi nói gì thì nói.
Một số ý kiến của cư dân mạng đã gửi nam em.
Nam em biết lỗi thì tốt nhưng đừng tái phạm.
Con đường là do cô ấy tự chọn và phải gánh lấy hậu quả.
Chứ đừng lên mạng xã hội gào khóc như trước đây.
Một số người lại bình luận rằng.
Những người yêu thương bạn mà bạn làm họ tổn thương và mất hết tình cảm.
Những gì bạn nhận lấy hôm nay là quả đắng do bạn tạo ra.
Nam em tai tiếng chứ không nổi tiếng.
Nam em không cần cầu xin ai bởi chính khán giả mới là nạn nhân của những câu chuyện cô ấy.
Nên thay đổi mình trước khi cầu xin khán giả là một số bình luận đã được ghi nhận.
Thời gian gần đây, nam em liên tục gây tranh cãi vì có những hành động bất thường quá khích trên mạng xã hội.
Cô đã hai lần phải làm việc với Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm.
Và nộp phạt hành chính.
Tổng số tiền lần một là 37,5 triệu đồng, lần hai là 10 triệu đồng.
Đồng thời, Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm báo cáo, kiến nghị Bộ Thông tin và Truyền thông xem xét.
Xử lý ngăn chặn đối với tài khoản Facebook Nguyễn Lệ Nam Em và tài khoản TikTok Nguyễn Lệ Nam Em.
Không dừng lại ở đó, nhân vật từng bị nam em mỉa mai xúc phạm trên sóng live stream là Ngân 98.
đang hoàn thiện hồ sơ để khởi kiện Hoa Khôi Đồng bằng sông Cửu Long.
Ngân 98 cho biết, việc cô kiện những người tung tin bịa đặt, xúc phạm mình trên mạng.
Có thể không có kết quả nhưng vẫn làm đến cùng.
Ca sĩ Lương Bằng Quang chia sẻ.
Chúng tôi ngại chia sẻ về việc kiện tụng và mong muốn đây là lần cuối cùng phải làm việc này.
Nếu không đi tới cùng, họ sẽ quen thói và suy nghĩ cứ lên mạng rồi chửi bới, vu khống người khác.
Chúng tôi không muốn có thêm nạn nhân bị bạo lực ngôn từ trên mạng xã hội.